Thực hiện chủ trương của nhà nước về hỗ trợ và khắc phục thiệt hại do hạn hán cho người dân trong vụ đông xuân năm hai nghìn.
Tỉnh Gia Lai đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp nhằm kịp thời giúp người dân qua cơn đại hạn.
Thế nhưng ở nhiều địa phương, với nhiều lý do từ khách quan đến chủ quan dẫn đến thiếu sót trong việc hỗ trợ đúng đến tay người dân.
Những ngày qua, hàng trăm người dân ở các thôn của xã Ia Hờ Lốp liên tục kéo đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Để phản ánh, khiếu nại về việc hỗ trợ, khắc phục thiệt hại do hạn hán cho người dân.
Bởi nhiều người dân cho rằng việc chi trả không minh bạch, hộ thiệt hại ít thì được hỗ trợ nhiều, hộ thiệt hại nhiều lại được hỗ trợ ít.
Thậm chí có những hộ có thiệt hại thì không được nhận bất cứ khoản tiền hỗ trợ nào.
Như anh em tôi cũng không biết đến, tại vì không nghe thông tin cho nó rõ, không nắm bắt được cái thông tin để là.

Anh em tôi là người dân thì đôi khi lắm lúc nó ở xa dãy, ở xa nhau là người ta không thông báo đến.
Theo thống kê, tỉnh Gia Lai trong đợt hạn hán vừa qua, diện tích cây trồng bị hạn là hơn 30.500 hectare.
Thiệt hại khoảng 840 tỷ đồng.
Để góp phần khôi phục đời sống sản xuất của người dân tại địa bàn huyện Chư Sê, gần 10 tỷ đồng đã được hỗ trợ.
Theo đánh giá của chính quyền địa phương, ngoài vấn đề kê khai số hộ được hỗ trợ hạn hán ở cấp thôn, xã.
Chỉ làm trong thời gian ngắn, chưa kiểm kê đầy đủ thì việc người dân ở hai xã là Hờ Bông và Ia Hờ Lốp của huyện Chư Sê.
Tụ tập đông người kéo lên Ủy ban nhân dân xã đã thể hiện sự lúng túng, thiếu sót của việc hỗ trợ này.

Không chỉ trên địa bàn huyện Chư Sê, hiện nay một số huyện khác của tỉnh Gia Lai như Chư Prong, Đức Cơ.
cũng xảy ra nhiều trường hợp
Trường hợp người dân đến khiếu nại tương tự.
Vì vậy, chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai cần ra soát lại việc chi trả tiền hỗ trợ hạn hán cho người dân.
Bởi đây là một chính sách lớn, chính sách ưu việt của Đảng, nhà nước hỗ trợ cho người dân bị thiệt hại sau cơn đại hạn.